Vào chiều ngày hôm qua, tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận trên 2.000 lao động có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Giang.
Đang làm việc và lưu trú tại Bắc Giang có nguyện vọng trở về địa phương do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Người lao động được đưa về từ Bắc Giang, đưa từ Bắc Giang về Hà Giang bằng xe ô tô.
Và đây là lao động đủ điều kiện ra khỏi khu vực cách ly tập trung, khu vực cách ly xã hội, cách ly y tế.
Các trường hợp lao động là F đã khỏi bệnh.
Để đảm bảo công tác tiếp nhận lao động diễn ra an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang yêu cầu Sở Y tế bố trí lực lượng lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Cho toàn bộ công nhân tại điểm cách ly tập trung Trung đoàn 877.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố bố trí phương tiện, người đón công nhân từ điểm tập kết về địa phương.
Thực hiện cách ly tập trung 14 ngày tại khu cách ly tập trung của huyện, thành phố.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ 14.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày tiếp theo và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Đối với những người trong quá trình trở về từ Bắc Giang có dấu hiệu ho, sốt, khó thở.
Sẽ được đưa thẳng về khu cách ly điều trị của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang để theo dõi và điều trị.